Chống lại ô nhiễm chất thải nhựa, nếu bạn không tái sử dụng thì hãy từ chối sử dụng là chủ đề của Ngày Môi trường Thế giới mùng 5 tháng 6 năm nay.
Nhằm kêu gọi cùng nhau hành động để chống lại thách thức lớn về môi trường do chất thải nhựa gây ra.
Đây là lời kêu gọi mọi người hãy cân nhắc lựa chọn lối tiêu dùng xanh hơn, giảm gánh nặng từ ô nhiễm chất thải nhựa tới môi trường tự nhiên, hệ sinh thái và sức khỏe của chúng ta.
Tuy nhiên, xu hướng tiêu dùng xanh vẫn còn là điều mới mẻ tại Việt Nam.
Đây là quán cà phê dành cho những người muốn thay đổi lối sống truyền thống sang tiêu dùng xanh.
Họ gặp nhau ở quán cà phê này để chia sẻ những kinh nghiệm sống xanh cũng như những sản phẩm xanh.
Điểm đặc biệt của quán là những thứ tưởng chừng rất nhỏ như việc sử dụng ống hút inox thay cho ống hút nhựa.
Hạn chế sử dụng các loại nước đóng chai có bao bì khó phân hủy, sử dụng túi giấy khi khách có nhu cầu mang về.
Sau một quãng thời gian mà cân đối nghiên cứu giữa ưu điểm nhược điểm.
Mình đã quyết định là chọn ống hút inox cho vận hành ở quán, cắt giảm được rất là nhiều những cái ống nhựa dùng một lần.
Và sau đấy thì qua cái mạng lưới hoạt động xã hội đấy thì mình cũng tiếp cận được với nhiều những cái doanh nghiệp sản xuất hàng tiêu dùng xanh hơn.
Và nhận thấy những cái giá trị của nó đối với cộng đồng, đối với sức khỏe, đối với môi trường.
Mình quyết định là giới thiệu các cái sản phẩm đấy ngay trực tiếp tại quán.
Những sản phẩm tiêu dùng xanh được chị Bình trưng bày ở một góc nhỏ ngay cửa ra vào.
Để khách hàng có thể lựa chọn từ những chiếc ống hút tre, inox tới xà phòng hữu cơ, nước tẩy rửa có nguồn gốc từ quả bồ hòn tới túi xách, sổ tay.
Tuy nhiên, các sản phẩm tiêu dùng xanh này vẫn còn hạn chế về chủng loại mẫu mã.
Dù nhận thức về xu hướng tiêu dùng xanh đã thay đổi, nhưng giá cả vẫn là yếu tố ảnh hưởng trực tiếp đến hành vi tiêu dùng bền vững.
Điều này xuất phát từ nhận thức của doanh nghiệp về sản xuất các sản phẩm xanh cũng như cơ chế khuyến khích của nhà nước.
điều này xuất phát từ nhận thức của doanh nghiệp về sản xuất các sản phẩm xanh cũng như cơ chế khuyến khích của nhà nước
Cụ thể là gì? Không có, đúng không? Thế thì cần phải có những cái nơi đưa ra những cái chính sách để người ta làm theo.
Chứ còn nếu mà bây giờ người ta cứ đưa một số người làm xong, thế xong rồi cũng không, người ta muốn có những cái ưu đãi đấy thì không biết là ưu đãi ở đâu, ai đưa ra, thế thì rất là khó.
Người tiêu dùng đã sẵn sàng cho xu hướng tiêu dùng xanh.
Nhà nước cũng đã dần có các cơ chế mở khuyến khích cá nhân, doanh nghiệp tham gia vào lĩnh vực sản xuất xanh.
Muốn thúc đẩy hơn nữa xu hướng này thì bản thân các doanh nghiệp.
Ngoài đặt lợi ích kinh tế, còn cần chú trọng tới lợi ích tiêu dùng của người dân.
Xác định thị trường trong nước là thị trường tiềm năng đáp ứng nhu cầu tiêu dùng xanh của người dân.
Cũng là góp phần cho môi trường đất nước xanh hơn, đẹp hơn.